Và cảm ơn quý vị khán giả đã thức dậy sớm cùng chúng tôi cập nhật các tin tức trong chương trình An ninh ngày mới của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị, trước tình trạng số ca mắc COVID-19 tăng nhanh trên cả nước, không chỉ các F0 mà cả những người chưa bị mắc cũng cảm thấy rất lo lắng. Tâm lý này khiến nhiều người đổ xô đi mua thuốc, thiết bị y tế.
Và tự chữa bệnh dẫn đến tình trạng khan hàng, loạn giá. Vấn đề này sẽ được đề cập phân tích rõ hơn trong mục vấn đề và chính sách.
Với sự tham gia của khách mời là Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Đắc Phu.
Cố vấn cao cấp của Trung tâm Đáp ứng Khẩn cấp Sự kiện Y tế Công cộng Việt Nam.
Ở phần sau của chương trình.
Thưa quý vị, một nhóm đối tượng với hàng chục thanh thiếu niên đang tụ tập.
Chuẩn bị hung khí để đi giải quyết mâu thuẫn vừa bị lực lượng công an.
Thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận phát hiện và ngăn chặn kịp thời.
Vào khoảng 20 h 40 phút ngày 22 tháng 2, Công an phường Phú Thủy phối hợp với đội cảnh sát.
Điều tra tội phạm công an thành phố Phan Thiết đang tổ chức tuần tra đảm bảo an ninh trật tự.
Trên địa bàn. Khi đến khu vực trước nhà văn hóa thiếu nhi đường Nguyễn Gia Tú.
Thuộc khu phố 14 phường Phú Thủy, thành phố Phan Thiết, thì phát hiện một nhóm khoảng 20 đối tượng.
Thanh niên đang tụ tập có biểu hiện nghi vấn. Qua kiểm tra, phát hiện các đối tượng này.
Có mang theo nhiều hung khí tự tạo và bình xịt hơi cay. Tổ tuần tra đã mời các đối tượng.
Về trụ sở công an phường Phú Thủy để làm việc. Đa số các thanh niên liên quan đến vụ việc.
Còn rất trẻ, có độ tuổi từ 14 đến 20. Bước đầu nhóm này khai nhận do có mâu thuẫn với một nhóm khác.
Tại thị trấn Phú Long, huyện Hàm Thuận Bắc nên đã hẹn đến khu vực trên để gặp nhau giải quyết.
Rất may lực lượng chức năng phát hiện ngăn chặn kịp thời, không để hậu quả đáng tiếc có thể xảy ra.
Hiện vụ việc đang được điều tra làm rõ để xử lý theo quy định.
Tháng 2 tại bản Tà Dê, xã Lóng Luông, huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vân Hồ đã phát hiện bắt giữ.
Đối tượng truy nã Sồng A Nhà sinh năm 1990, trú tại xã Lóng Luông, huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La.
Trước đó vào năm 2020, đối tượng Nhà đã thực hiện hành vi mua bán gần 5 kg ma túy đá, 1 kg ketamin.
Viên ma túy tổng hợp và hai bánh heroin. Đối tượng bị truy nã về tội danh mua bán trái phép chất ma túy.
Theo quyết định truy nã của cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hà Nội.
Vào ngày 16 tháng 9 năm 2020, nhờ công tác trinh sát ngoại tuyến, lực lượng công an Vân Hồ đã bắt giữ thành công đối tượng.
Thực hiện đợt cao điểm tấn công chấn áp tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự, bảo vệ các sự kiện chính trị.
Quan trọng trong năm 2022, từ ngày 15 tháng 12 năm 2021 đến 15 tháng 2 năm 2022, Công an tỉnh Lào Cai.
Đã quán triệt triển khai thực hiện nghiêm túc hiệu quả điện và mệnh lệnh của đồng chí Bộ trưởng Bộ Công an.
Sau 2 tháng thực hiện cao điểm, công an các đơn vị đã tham mưu với cấp ủy chính quyền, huy động các ban.
Ngành đoàn thể và nhân dân tham gia phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc. Công tác phòng ngừa đấu tranh.
Với tội phạm trên các lĩnh vực, nhất là ma túy, hình sự đạt hiệu quả cao, góp phần giữ vững an ninh.
Trật tự nơi phên dậu Tổ quốc. Đây là 72 bánh heroin mà phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh.
Lào Cai bắt giữ khi chặt đứt một mắt xích trong đường dây vận chuyển trái phép chất ma túy từ địa.
Biên về Lào Cai ngày 3 tháng 2, tức ngày mùng 3 Tết Nhâm Dần. Là mũi chủ công trong đấu tranh trấn áp tội phạm.
Riêng phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, đợt cao điểm này đã điều tra, bắt giữ 48 vụ, 66.
Đối tượng với tổng tang vật thu giữ là gần 50 kg ma túy các loại, cho thấy sự quyết tâm rất lớn.
Của công an tỉnh Lào Cai không để tội phạm lợi dụng dịp trước, trong và sau Tết lộng hành.
Chúng tôi cũng đã làm tốt cái công tác tham mưu cho cấp ủy chính quyền địa phương. Cái nhất là phải là xác định rõ và phân tích cụ thể, đánh giá, dự báo tình hình về ma túy trong.
Khu vực tỉnh Lào Cai cũng như toàn tuyến Tây Bắc và một số các vùng phụ cận, cụ thể các từng địa bàn.
Nhất là cái địa bàn trọng điểm để rà soát và xác minh các đối tượng nổi lên các dấu hiệu về kinh tế.
Rồi là bất minh, rồi là vắng mặt khỏi địa phương, thế rồi là ngược lại các đối tượng từ Lào Cai đi các địa bàn khác.
Với 180 km đường biên giới, lượng người và hàng hóa tập trung nhiều thời gian cao điểm là áp lực lớn.
Đối với các lực lượng như cảnh sát giao thông, hình sự, quản lý hành chính về trật tự xã hội.
Kinh tế, môi trường, phòng cháy chữa cháy. Bên cạnh việc tập trung lực lượng, phương tiện.
Chủ động nắm tình hình, đấu tranh hiệu quả với tội phạm, công tác tuyên truyền.
Giáo dục pháp luật cũng thường xuyên được thực hiện. Trong đó chú trọng xây dựng.
Duy trì và nhân rộng các câu lạc bộ phòng chống tội phạm và đã thu được nhiều tin báo có giá trị.
Phục vụ công tác đấu tranh phòng chống tội phạm. Do đó, trong đợt cao điểm có hai vụ án đặc biệt.
Nghiêm trọng đã nhanh chóng được điều tra khám phá, đạt tỷ lệ 100%. Với tinh thần chủ động.
Phòng ngừa từ sớm, từ xa, từ cơ sở. Trong đợt cao điểm này, lực lượng công an chính quy bám nắm địa.
Bàn, đặc biệt là các xã trọng điểm phức tạp về an ninh trật tự đã phát huy mạnh mẽ vai trò của mình.
Công an xã cũng đã rất là tranh thủ tích cực sự chủ động chỉ đạo của lãnh đạo công an huyện và sự điều.
Hành và hướng dẫn giúp đỡ của cấp ủy chính quyền địa phương thì chúng tôi cũng đã xây dựng và phát.
Động phong trào toàn dân bảo vệ Tổ quốc, mục tiêu là tuyên truyền và ngăn chặn, đồng thời để cho.
Nhân dân chấp hành tốt đường lối chính sách của Đảng, pháp luật nhà nước. Thứ hai nữa là tham gia.
Tích cực trong phong trào toàn dân tố giác tội phạm và cũng phối hợp giúp đỡ lực lượng công an thực.
Hiện hai cái chiến dịch kép là vừa phòng chống dịch Covid trên địa bàn và vừa thực hiện nhiệm vụ làm căn cước.
Công dân. Năm 2022 sẽ đặt ra nhiều khó khăn, thách thức đối với lực lượng công an tỉnh Lào Cai. Trong đó cái công tác phòng dịch vẫn là phải ưu tiên hàng đầu, đồng thời cái công tác đấu tranh phòng chống tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Trong cái đợt cao điểm tấn công cho tội phạm trong cái dịp Tết Nguyên đán, Công an tỉnh Lào Cai.
Huy động toàn bộ lực lượng trong công tác trực ban, trực chiến, góp phần đảm bảo an ninh trật tự cho bà con, nhân dân, du khách vui chơi đón Tết một cách hết sức bình an trên địa bàn. Với ý chí quyết tâm đó, trong đợt cao điểm, các đơn vị công an tỉnh Lào Cai đã tạo được khí thế mạnh mẽ, đồng loạt ra quân, tập trung lực lượng, phương tiện, sử dụng đồng bộ các biện.